Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, không khí lạnh tăng cường đang tác động đến miền Bắc khiến khu vực xuất hiện mưa nhỏ vài nơi.
Thời tiết khô hanh và rét nhẹ, trạng thái này được dự báo đến hết tuần, ngày 21 tháng 11.
Thời tiết những ngày tới có nắng ấm với nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 28 độ C.
Ban đêm, nhiệt độ xuống thấp từ 18 đến 22 độ C, trời lạnh.
Vùng núi có nơi chuyển rét với nhiệt độ thấp từ 14 đến 17 độ C.
Từ ngày 22 tháng 11, một bộ phận khí lạnh có cường độ khá mạnh tràn xuống chi phối thời tiết miền Bắc.
Chuyên gia dự báo toàn khu vực chuyển mưa rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại.
Trong 2 ngày đầu của đợt rét, từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 11, Hà Nội và các tỉnh thành phố đồng bằng Bắc Bộ có rét ẩm khi nhiệt độ giảm đi kèm với mưa dông.
Từ ngày 24 tháng 11, khu vực này chuyển sang trạng thái hanh khô.
Theo chuyên gia, không khí lạnh sắp tới được đánh giá sẽ gây ra đợt rét nhất kể từ đầu mùa và kéo dài nhiều ngày ở miền Bắc.
Nhiệt độ thấp nhất ở đồng bằng có thể xuống dưới ngưỡng 13 mười năm độ C, cao nhất không vượt quá 22 độ C.
Trạng thái rét buốt duy trì cả ngày và đêm.
Riêng vùng núi có thể ghi nhận mức nhiệt độ thấp nhất từ 8 đến 12 độ C.
Khu vực núi cao dưới 7 độ C, ở ngưỡng rét đậm và rét hại.
Đáng lưu ý, các đỉnh núi cao như Mẫu Sơn ở Lạng Sơn, Đồng Văn ở Hà Giang và Phan Xipang ở Lào Cai có thể xuất hiện băng giá.
Chuyên gia khuyến cáo trước dự báo về thời tiết những ngày tới, người dân cần có những phương án phòng chống rét, đặc biệt là với người già và trẻ nhỏ.
Nhiệt độ giảm mạnh và biến đổi nhanh trong ngày sẽ gây nguy cơ mắc bệnh về hô hấp.
Địa phương vùng núi cần có những biện pháp phòng rét cho vật nuôi và cây trồng.
Trong bản tin dự báo mùa, cơ quan khí tượng nhận định các đợt rét đậm, rét hại diện rộng của miền Bắc sẽ bắt đầu xuất hiện vào giữa tháng 12.
Nền nhiệt trung bình trong mùa đông 2021-2022 khả năng thấp hơn so với mùa đông năm 2021.
Trong khi đó, từ nay đến hết năm, khu vực Biển Đông có thể xuất hiện thêm 1 đến 2 cơn bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Những hình thái này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền phía Nam.
Những tháng đầu năm 2022, xoáy thuận nhiệt đới vẫn có khả năng hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Các tỉnh thành phố Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục đề phòng những đợt mưa, mưa to diện rộng xảy ra từ nay đến nửa đầu tháng 12.
Ngoài ra, mùa mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ kết thúc muộn, khu vực nhiều khả năng xuất hiện các đợt mưa trái mùa trong giai đoạn mùa khô.
Chiều ngày 18 tháng 11, ông Phan Đình Cúc, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Mờ Đrắc, huyện Mờ Đrắc, Đắk Lắk cho biết.
Mưa lớn nhiều ngày qua gây ngập cục bộ tại một số khu vực trũng, ven sông suối.
Trước tình hình đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thị trấn Mờ Đrắc đã huy động đội phản ứng nhanh.
Gồm dân quân tự vệ, công an, ban tự vệ tổ dân phố phối hợp cùng thanh niên xung kích tại cơ sở, hỗ trợ người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Nhờ chủ động ngay từ đầu mùa nên chính quyền và người dân đã ứng phó nhanh với mưa lũ, đảm bảo tính mạng và tài sản cho nhân dân. Không chỉ riêng thị trấn M'Đrắk, các xã như.
E Riêng, Cư San, xã E Lai cũng bị ảnh hưởng nhiều do mưa lũ. Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện M'Đrắk, mưa lớn làm ngập lụt một số tuyến đường tại xã Cư San thuộc dự án Hồ Thủy lợi Krông Pách Thượng. Một số công trình trên địa bàn huyện bị ngập lụt, gây chia cắt một số khu vực thuộc thị trấn M'Đrắk, xã Cư Prao, xã E Lai, xã Cư Mta. Tính đến chiều ngày 18 tháng 11, mưa lớn khiến khoảng
100 ha diện tích hoa màu bị ảnh hưởng. Đáng chú ý, mưa lũ làm nước tại hồ thủy lợi thuộc xã E Riêng dâng nhanh, gây sạt lở, có khả năng vỡ đập nếu mưa tiếp tục kéo dài.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, Ủy ban Nhân dân huyện M'Đrắk đã huy động toàn lực lượng túc trực 24/24 giờ, di rời dân cùng tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm, đặc biệt không để bị động, nhất là cứu trợ kịp thời cho các hộ gặp khó khăn, kiên quyết không để ai bị đói khát.
Tại lòng hồ Krông Pắc Thượng, sáng ngày 18 tháng 11, chính quyền đã huy động khoảng 100 người gồm cán bộ công chức, viên chức, công an, bộ đội, đoàn thanh niên túc trực hỗ trợ người dân khi xảy ra ngập lụt.
Trước tình hình mưa lũ đang diễn biến phức tạp và dự báo còn kéo dài, Ủy ban Nhân dân huyện đã chỉ đạo các cơ quan, ban ngành, đoàn thể, cấp huyện, Ủy ban Nhân dân xã, thị trấn triển khai các biện pháp ứng phó và chủ động phòng chống mưa lũ, sẵn sàng ứng cứu kịp thời khi có sự cố xảy ra gắn với phòng chống dịch COVID-19.
Ông Võ Trọng Nam, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm cho biết, 20 giờ ngày 19 tháng 11, Tp Hcm.
Sẽ cùng cả nước tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Quận 1, quận 3, 4, 5, 8, quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, Tân Bình sẽ tổ chức thả đèn hoa đăng trên tuyến kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè và tuyến kênh Tàu Hủ Bến Nghé vào lúc 20 giờ 35 phút ngày 19 tháng 11.
Tàu, thuyền, xà lan đang lưu đậu tại các cụm cảng sẽ kéo còi tưởng niệm, các cơ sở tôn giáo, chùa, nhà thờ đồng loạt đánh chuông tưởng niệm vào 20 giờ 30 phút cùng ngày.
Đồng thời, thành phố vận động người dân tắt đèn, thắp nến tại khu vực công cộng, đường đi bộ, công viên, khu dân cư, căn hộ, khách sạn, văn phòng, nhà dân vào cùng thời điểm đó để tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch.
Ông Vũ Trọng Nam cũng thông tin rằng tổng thời lượng truyền hình trực tiếp lễ tưởng niệm là 40 đến 45 phút.
Hiện, thành phố dự kiến thả hoa đăng tại hai địa điểm là chùa Pháp Hoa ở quận 3 và cầu Mống ở quận 4.
Ban tổ chức đã mời 50 thân nhân của những người tử vong do COVID-19 dự tại điểm cầu chính ở Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Các điểm cầu phụ tại 22 địa phương cũng sẽ mời thân nhân của người tử vong đến dự.
Tháng 11, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức ký văn bản thông báo tạm thời ngừng hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, massage, spa, quán bar cho đến khi có thông báo mới.
Lý do đưa ra là tp hcm đánh giá dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn còn diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện, tham mưu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố xem xét ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch đối với loại hình kinh doanh dịch vụ massage, spa, quán bar.
Đồng thời ban hành văn bản hướng dẫn chi tiết các hoạt động này ngay sau khi thành phố ban hành bộ tiêu chí.
Các sở ban ngành và các đoàn kiểm tra liên ngành, cấp thành phố và cấp huyện, huyện đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền để mọi người dân và tổ chức, cá nhân kinh doanh nắm rõ và thực hiện, tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh ban hành quyết định 3900 quy định tạm thời các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Quyết định này cho phép cơ sở kinh doanh các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động ở cả ba cấp độ dịch thấp nhất, đồng thời khống chế số lượng khách cùng lúc tối đa 50% công suất ở địa bàn cấp độ 2.
đối với địa bàn cấp độ ba hoạt động không quá hai mươi năm công suất dự hoạt động quán bar vũ trường câu lạc bộ khiêu vũ karaoke
Động quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.